Những ngày giáp Tết tại xã miền núi Bài Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Chị Phan Thị Hoa lại bận rộn hơn để chuẩn bị xuất đi những chú gà đông tảo từ trang trại của mình.
Đây là giống gà quý, có giá trị kinh tế cao, được chị nhân giống và chăn nuôi thành công.
Điều chị Phan Thị Hoa cũng như bao thanh niên ở xã Bài Sơn trăn trở là làm gì để phát triển kinh tế ngay ở quê hương, nơi đất đai cằn cỗi này.
Từ những thông tin đọc được trên mạng, giữa năm 2013, chị Hoa đã tìm ra làng Đông Tảo ở Khoái Châu, Hưng Yên.
Để mua 100 trứng gà về ấp và nhân rộng mô hình. Thì qua cái thông tin thì em thấy con gà này nó có thu nhập, nó có phát triển về kinh tế và có thu nhập cao hơn gà ta nhiều, nên em chuyển hướng từ.
Từ 50 con gà con ban đầu, chị đã tìm tòi cách nuôi và chăm sóc gà.
Sau khi có sản phẩm, chị lại phải trăn trở tìm nguồn ra.
Để sản phẩm có thể tiếp cận với thị trường.
Đến cuối năm 2014, giống gà Đông Tảo của chị đã được nhiều khách hàng biết đến, giúp chị vượt qua khó khăn, ổn định sản xuất.
Đến nay, trang trại của chị đã có hơn 700 con gà đông tảo với giá gà thịt ổn định từ 300.000 đồng đến 400.000 đồng một kg.
Đặc biệt, có những con được bán tới giá gần 10 triệu đồng, mang lại doanh thu từ 600 đến 700 triệu đồng mỗi năm. Đây cũng mô hình riêng trên địa bàn xã thì cũng.
Đấy là cái mô hình đầu tiên.
Quá trình làm thì chúng tôi thấy là cái này thì rất là có hiệu quả về kinh tế.
Nhưng mà tuy nhiên thì thực tế mà nói nó cũng có những cái khó khăn.
Cái khó khăn về vấn đề đặc biệt đòi hỏi tức là cái lượng vốn tương đối nhiều.
Những người mà làm mô hình này thì phải có một cái tâm huyết.
Phải có một cái tức là tính toán để làm sao đó nó có cái hiệu quả thì mới dám mạnh dạn để đầu tư.
Dạ, hiện tại là em đang nuôi mô hình liên kết.
Em là người đứng đầu, còn sau còn 5 mô hình.
Phát triển năm 2017 thì em sẽ có thể là mở rộng thêm vài mô hình nữa.
Và bước tiếp sẽ lên trên các huyện xa hơn một tí.
Em có mong muốn là mọi người có thể hợp tác lại và có thể cùng phát triển hơn.
Với ước mơ và ý chí vượt khó lập nghiệp.
Chị Phan Thị Hoa đã khởi nghiệp thành công và xây dựng được mô hình kinh tế mà nhiều người mong ước.
Mô hình đã và đang từng bước được mở rộng.
Liên danh liên kết.
Với năm chủ trang trại bằng cách cung cấp con giống và bao tiêu sản phẩm.